Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vụ con riêng của chồng hờ bị nhân tình dạy dỗ bằng gậy gỗ đang là tâm điểm chú ý trong những ngày gần đây.
Gây ra làn sóng phẫn nộ lớn trong dư luận.
Và hiện nay vấn đề dư luận đang đặt câu hỏi là người bố máu lạnh sẽ phải chịu mức án như thế nào?
Tùy thuộc vào tài liệu vụ án và tội danh mà Trang bị xử lý.
Thái có thể đối mặt với các tội khác nhau như đoạt mạng người, cố ý gây thương tích.
Che giấu tội phạm hay hành vi đối xử tàn ác với con đẻ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang thụ lý hồ sơ vụ án cháu NTVA ở chung cư Sài Gòn Pearl.
Thuộc quận Bình Thạnh, bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê Gia Lai.
Cố ý gây thương tích dẫn tới tử vong tối ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trong vụ án này, Trang là bị can, đang bị khởi tố về tội có hành vi đối xử tàn ác với người khác.
Còn Nguyễn Kim Trung Thái, bố cháu A, là người tình của Trang và đã bị bắt khẩn cấp.
Để điều tra hành vi đối xử tàn ác với con đẻ.
Theo công an, chiều ngày 22 tháng 12 năm 2021, A làm bài tập sai nên bị Trang gây thương tích nhiều lần.
Lúc sau cháu than mệt nên vào phòng nghỉ rồi bị nôn ói.
Trang thấy vậy đã dọn dẹp rồi gọi Thái về.
Người cha khi về nhà phát hiện con gái yếu nên gọi cấp cứu.
Tuy nhiên, cháu đã không qua khỏi.
Khai với cảnh sát, Thái thừa nhận nhiều lần chứng kiến Trang có hành vi tàn bạo với con nhưng không ngăn cản.
Ngoài ra, nhà chức trách còn phát hiện Thái xóa dữ liệu camera, ghi cảnh Trang nhiều lần cố ý gây thương tích cho cháu.
Do lo sợ sự việc sẽ làm ảnh hưởng tới vợ sắp cưới.
Với những hành vi này, Thái có thể bị xử lý với vai trò đồng phạm của Trang trong vụ án hay không?
Thạc sĩ Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa đánh giá.
Trước tiên cần làm rõ, xác định tội danh chính xác nhất đối với Trang.
Kết hợp với lời khai của Thái tại cơ quan điều tra.
Đây sẽ là hai căn cứ quan trọng để từ đó xem xét vai trò của bố cháu A trong vụ án này.
Với hàng loạt hành vi của Trang như dùng hung khí gây thương tích nhiều lần vào các bộ phận cơ thể của cháu trong khoảng 4 giờ.
Từ đó dẫn tới hậu quả cháu bị nhiều vết thương nghiêm trọng.
Theo kết quả khám nghiệm tử thi, ông Giáp nhận định đây sẽ là chứng cứ quan trọng để cơ quan điều tra.
Củng cố hồ sơ, chuyển đổi tội danh với bị can thành cố ý gây thương tích hoặc đoạt mạng người.
Từ hai tội danh này của Trang có thể xem xét trách nhiệm pháp lý của Thái theo hai tình huống như sau.
Thứ nhất, nếu Trang bị xử lý về tội cố ý gây thương tích, gây hậu quả dẫn tới tử vong.
Theo khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015, Thái có thể bị xử lý với vai trò đồng phạm giúp sức tích cực với Trang.
Hoặc bị xử lý về tội đối xử tàn ác với con đẻ theo điều 185 Bộ luật Hình sự 2015.
Hành vi của hai bị can gây phẫn nộ dư luận và cần được xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, cần xem xét cẩn trọng hành vi của cặp đôi này để tránh oan sai, đặc biệt vai trò của Thái trong vụ án.
Cơ quan chức năng cần tiếp tục lấy lời khai, làm rõ Thái có tạo điều kiện về tinh thần.
Ủng hộ kích động Trang gây thương tích với cháu A, hoặc vật chất như mua roi, gậy gỗ cho Trang để Trang thực hiện hành vi.
Dẫn tới hậu quả khiến nạn nhân tử vong vào chiều ngày 22 tháng 12 năm 2021 hay không?
Giám đốc công ty luật Hoàng Sa phân tích.
Nếu có căn cứ xác định Thái đã tạo điều kiện để Trang thực hiện hành vi, người này sẽ bị xử lý với vai trò đồng phạm.
Nếu không, cơ quan điều tra có thể giữ nguyên quan điểm xử lý cha ruột của cháu A về hành vi đối xử tàn ác với con đẻ như hiện tại.
Nói về chi tiết Thái nhiều lần thấy Trang gây thương tích cho con nhưng không ngăn chặn, tố giác.
Ông Giáp cho biết do những lần trước chưa gây hậu quả dẫn đến tử vong.
Khó có cơ sở để coi đây là tình tiết xác định trách nhiệm hình sự đối với cha ruột cháu A.
Thứ hai, trong trường hợp Trang bị xử lý về tội đoạt mạng người, Thái có thể chịu trách nhiệm là đồng phạm giúp sức tích cực cho Trang.
Hoặc bị xử lý về các tội như che giấu tội phạm và hành vi đối xử tàn ác với con đẻ.
Đồng quan điểm, luật sư Hoàng Ngọc Biên, nguyên điều tra viên hình sự cao cấp Bộ Quốc phòng cũng cho hay.
Tùy thuộc lời khai của Thái, cơ quan điều tra có thể xử lý cha ruột của cháu A về một trong ba tội danh nêu trên.
Giữa hàng loạt tội danh, cơ quan điều tra bước đầu sẽ khởi tố những tội danh có dấu hiệu rõ ràng nhất.
Sau đó nếu đủ căn cứ, họ có thể chuyển đổi sang những tội nặng hơn.
Trường hợp này, việc xóa dữ liệu camera của Thái có dấu hiệu khá rõ ràng của hành vi che giấu tội phạm.
Nếu Trang bị xử lý về tội đoạt mạng người, Thái bước đầu có thể sẽ bị xử lý về tội che giấu tội phạm.
với mức án tối đa là 7 năm tù, luật sư Biên nhận định.
Phân tích về khái niệm đồng phạm, ông Biên cho biết, đồng phạm là trường hợp có hai người trở lên.
Cố ý cùng thực hiện một tội phạm.
Trong đó đồng phạm giúp sức là người tạo điều kiện tinh thần hoặc vật chất cho việc thực hiện tội phạm.
Đối chiếu với trường hợp này, căn cứ các thông tin đã được cung cấp, nguyên điều tra viên Bộ Quốc phòng nhận định.
Chứng cứ hiện có chưa đủ chặt chẽ, chưa thể quy tội Thái là đồng phạm với Trang trong vụ việc này.
Cần sâu chuỗi các hành vi của Thái, đồng thời làm rõ nhiều yếu tố khác.
Như việc Thái có biết Trang có hành vi tàn bạo với cháu gái ra sao vào buổi chiều xảy ra vụ việc hay không.
Khi về nhà có thấy cháu A ngất liệm, Thái có hành động gì? Thái có tạo điều kiện về vật chất và tinh thần để Trang thực hiện hành vi này không?
Nếu có, mục đích của hành vi là gì, có phải tước đoạt mạng sống của A hay không?
Luật sư đặt câu hỏi.
Nếu đủ căn cứ, cơ quan điều tra có thể xử lý Thái với vai trò đồng phạm giúp sức tích cực với Trang.
Nếu không, cha ruột cháu A có thể bị xử lý về các tội che giấu tội phạm và hành vi đối xử tàn ác với con đẻ.
Theo điều 389, 185 Bộ luật hình sự 2015.
Có thể nói sự tàn ác điên cuồng của người mẹ kế trong vụ cháu gái ở tp hcm bị gây thương tích đến mức tử vong.
Gây phẫn uất vì sự tàn nhẫn máu lạnh của người cha ruột như trở thành câu hỏi nhức nhối.
Ngay từ những ngày đầu vụ việc cháu NTVA bị mẹ kế trút đòn roi.
Đến tử vong, ngay giữa cao ốc hiện đại bậc nhất cả nước, đủ làm cho bất cứ ai phải đau lòng, phẫn nộ.
Bên cạnh sự điên cuồng tàn ác của người mẹ kế trẻ tuổi Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Nhiều người còn phải sửng sốt đến lạnh người về bố ruột cháu, ông Nguyễn Trung Kim Thái.
Sinh năm 1985, phải nói bi kịch bắt nguồn từ lối sống sa đọa, vi phạm pháp luật lẫn đạo đức.
Khi anh ta ngoại tình, đối xử tệ bạc với vợ con, gia đình tan vỡ.
Ông giành quyền nuôi con gái lớn là NTVA, còn đứa con trai nhỏ theo mẹ.
Sau cuộc ly hôn gây đau đớn cho các con và với người phụ nữ là mẹ của các con mình.
Người cha không những không xoa dịu mà tiếp tục gây ra những sát thương.
Chà đạp lên quyền của con và người mẹ khi cấm cản không cho vợ cũ thăm con gái.
Khoảng năm rưỡi sau khi ly hôn, chị H, mẹ của cháu A, chỉ được gặp con 2 đến 3 lần.
Và lần cuối cùng cách đây tròn một năm, vào tháng 12 năm 2020.
Đó đều là những lần mẹ con gặp nhau trong nước mắt và đau đớn.
Chị V, chị gái của mẹ cháu A kể, một lần mẹ cháu tìm đến trường để gặp con.
Cháu khóc, mẹ ơi, mẹ không được đến thăm con đâu.
Ba đã nói là mẹ không được gặp con mà, thấy mẹ khóc cháu nói.
Mẹ đừng khóc, con không muốn mẹ khóc đâu, mẹ đừng làm A buồn.
Mẹ hứa với A là mẹ đừng bao giờ khóc nữa nha.
Đứa con tổn thương, chịu cảnh chia cách với mẹ.
Bị bố giao vào tay mẹ kế tương lai sống chung nhà.
Phía sau bốn bức tường là đòn roi độc ác dẫn đến cái kết thương tâm.
Còn trên mạng xã hội, họ bắt cháu ôm hôn mẹ kế diễn cảnh gia đình hạnh phúc.
Tột cùng của sự tàn nhẫn khắc lên thân thể, tinh thần, tâm hồn của VA.
Vậy nên dù lúc đó ông Nguyễn Kim Trung Thái được tại ngoại.
Cộng đồng đã kêu gọi ngưng hợp tác, ngưng làm việc chung, ngưng dự án với người đàn ông này.
Công ty nơi ông Thái đang làm việc ở vị trí giám đốc marketing cũng lập tức ra quyết định sa thải.
Vì dù bất cứ lý do gì, là cha là người có trách nhiệm nuôi con gái.
Ông Thái có tội lớn nhất không chỉ trong việc gây ra cái kết đau đớn oan ức cho con gái.
Mà trong cả thảm kịch của gia đình.
Nhưng nào đã dừng lại ở đó, sự lạnh lùng tàn nhẫn của ông Thái đối với con gái ruột.
Làm nhiều người muốn gục ngã khi nhiều tình tiết được tiết lộ sau khi người cha bị bắt.
Từ dữ liệu của camera an ninh được phục hồi, chúng ta được biết nạn nhân không chỉ bị mẹ kế.
Roi gậy ra tay tàn độc mà nhiều lần người tình độc ác này còn gây thương tích cho nạn nhân.
Ngay trước sự chứng kiến của ông Thái mà không hề có một phản ứng can thiệp từ người cha.
Chính ông bố cũng có những lần chửi mắng cầm roi ra tay với con gái.
Sự việc ngày 22 tháng 12 ngày A tử vong, theo lời khai của ông Nguyễn Trung Kim Thái.
Tại cơ quan điều tra, trong khi con gái vào phòng cấp cứu với những thương tích khủng khiếp trên người.
Không còn dấu hiệu của sự sống thì ông ngồi bên ngoài và xóa dữ liệu camera an ninh.
Trong căn hộ truyền về điện thoại vì sợ ảnh hưởng đến vợ sắp cưới.
Người đã có hành vi tàn độc khiến con gái mình tử vong.
Trái tim của người đàn ông này vào giây phút đó vẫn làm cách để bảo vệ người tình.
Người đã dùng gậy tác động liên tục nhiều lần vào các bộ phận cơ thể của con gái của mình.
Trong gần 4 giờ đồng hồ.
Khi nói về hành vi của người đàn ông này, nhiều chuyên gia xã hội học, tâm lý, giáo dục.
Tại tp hcm phải thốt lên rằng không thể lý giải nổi.
Các phân tích về tâm lý hay mọi lý lẽ của cái ác dường như giờ đây bất lực.
Trước sự máu lạnh của người đàn ông này đối với chính con gái ruột.
Câu hỏi vì sao ông ta có thể tàn nhẫn đến vậy trở thành câu hỏi lớn cùng nỗi đau thắt lòng.
Nhất là khi sự tàn nhẫn lạnh lùng đó được bọc bởi cái vỏ hoàn hảo của con người trí thức.
Được ăn học đến nơi đến chốn, đi du học, có vị thế xã hội.
Một nữ đồng nghiệp từng làm việc chung với hai bị can Nguyễn Trung Kim Thái và Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Cho biết bản thân phẫn uất về sự tàn ác của cô gái nhưng sự lạnh lùng, tàn nhẫn của ông Thái.
Thì làm cô bị sốc.
Chị cũng như nhiều người, tất cả đều không ngờ được, không thể giải thích nổi.
Rồi đây ông bố này sẽ phải chịu sự trừng phạt của pháp luật cho hành vi phạm tội của mình.
Nhưng hơn hết, theo bà Phạm Trần Kim Chi, chuyên gia tâm lý tại tp hcm.
Pháp luật buộc anh ta vì tội gì đi nữa thì bản án cuộc đời của người đàn ông này.
Vẫn là một người sát hại con đẻ của mình.
Anh ta có nên có được cơ hội tha thứ hay không?
Theo bà Kim Chi, cơ hội thứ hai chỉ dành cho những ai chấp nhận trả giá cho những gì mình đã làm.
Bởi trên đời không có gì miễn phí, lời tha thứ chỉ được thốt ra nếu ai đó biết mình sai.
Và trả đủ giá cho sai lầm của mình.
Còn lấp liếm ngụy biện thì không xứng đáng.
Tội ác quá tàn bạo của đôi vợ chồng Hờ khiến bất cứ ai theo dõi diễn biến vụ việc phải rùng mình.
Đặc biệt là hành vi máu lạnh xóa chứng cứ để cứu vợ chưa cưới.
Trong khi đứa con ruột của mình đang hấp hối.
Hy vọng pháp luật sẽ có bản án thích đáng, đúng người đúng tội trong vụ án này.
Những diễn biến tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu quan tâm đến vụ việc, quý vị đừng quên ấn like và đăng ký kênh.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.